Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong hai ngày nghỉ cuối tuần cũng như thứ hai đầu tuần tới.
Thời tiết tại khu vực Bắc Bộ vẫn chưa có sự chuyển biến đáng kể.
Toàn khu vực vẫn trong trạng thái ít mưa và có chăng.
Cũng chỉ là những cơn mưa rông nhiệt vào cuối ngày.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Trong ngày thì sẽ có nắng lên từ sớm và kéo dài đến tận chiều muộn.
Khiến cho nền nhiệt tại các tỉnh thành.
Thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ ở ngưỡng nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ là 26 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Dự báo xa hơn phải đến ngày chín tháng 8.
Miền Bắc mới xuất hiện mưa rông.
Giúp cho nền nhiệt tại đây giảm đi.
Vì vậy người dân cần lưu ý là bổ sung vitamin và nước.
Để đảm bảo sức khỏe.
Cũng như là lưu ý sử dụng thiết bị điện hợp lý.
Tránh gây hỏa hoạn cháy nổ có thể xảy ra.
Nơi có thời tiết khắc nghiệt nhất trên phạm vi cả nước.
Đó chính là khu vực miền Trung.
Trong 3 ngày tới và cả những ngày tiếp theo.
Thời tiết vẫn chưa có dấu hiệu chuyển biến tích cực.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trời hầu như là không mưa.
Nắng kéo dài trong ngày.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Có nơi còn trên mức 39 độ.
Cùng với đó là độ ẩm không khí giảm thấp.
Và gió tây khô nóng.
Không chỉ gây ảnh hưởng đến sức khỏe con người vật nuôi.
Mà còn tiêm ẩn nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Hết sức nguy hiểm.
Khu vực các tỉnh Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng không nằm ngoài ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Gây hiệu ứng phơn.
Nên tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt trưa chiều là 36 ba mươi tám độ.
Chỉ riêng các tỉnh từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Về chiều tối sẽ có mưa rông vài nơi.
Phần nào giúp cho mức nhiệt tại đây dễ chịu hơn đôi chút.
Vùng cao của Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chịu tác động chủ yếu của đới gió Tây Nam.
Nên vẫn mang kiểu thời tiết điển hình của mùa mưa với tiết trời nắng ráo vào sáng, trưa và đầu giờ chiều. Đến chiều và tối.
Mây đối lưu sẽ phát triển gây mưa rào và rông trên khu vực.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xét và gió giật mạnh đi kèm.
Nhiệt độ ngày đêm tại đây là từ 20 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày thì khu vực này sẽ có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ trưa chiều ở mức là từ.